Xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm 2019. Phát biểu khai mạc hội nghị, Thiếu tướng Đào Gia Bảo, Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị nhấn mạnh, sau hội nghị, các cấp ủy Đảng xây dựng kế hoạch cụ thể để tổ chức tốt việc nghiên cứu, học tập, quán triệt theo kế hoạch 101 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đổi mới việc tổ chức nghiên cứu, quán triệt các nghị quyết của Đảng theo chỉ thị số 01 ngày 22 tháng 3 năm 2016 của Bộ Chính trị khóa 12.
Tăng cường thảo luận, đối thoại trong học tập, kiểm tra, đôn đốc việc tổ chức thực hiện, đảm bảo mọi đảng viên, cán bộ chiến sĩ công an đều được nghiên cứu, học tập và quán triệt sâu sắc các nghị quyết của Đảng.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Học viện Quốc phòng tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 73 cho các học viên là cán bộ cao cấp của Đảng, Nhà nước và lực lượng vũ trang.
Sau hơn một tháng học tập nghiên cứu, 54 học viên của lớp bồi dưỡng đã được trang bị cơ sở lý luận và thực tiễn quý báu, nâng cao trình độ nhận thức, tư duy dự báo chiến lược và năng lực tham mưu, tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, an ninh.
Làm cơ sở để vận dụng vào thực tiễn.
Nhiệm vụ quốc phòng an ninh, phát triển kinh tế xã hội ở địa phương đơn vị mình.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Việt Khoa, Giám đốc Học viện Quốc phòng mong muốn các học viên sau khóa học sẽ tiếp tục nghiên cứu, nắm vững những vấn đề lý luận và thực tiễn đang đặt ra, vận dụng sáng tạo có hiệu quả vào quá trình công tác, đồng thời tích cực chủ động đề xuất tham mưu cho Đảng và Nhà nước hoạch định chủ trương, đường lối chính sách về quốc phòng an ninh, đối ngoại, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc trong thời kỳ mới. Cổng thông tin điện tử Bộ Công an vừa công bố thông tin cơ quan, tổ chức và cá nhân có thể.

Thông tin phản ánh đến đường dây nóng có thể bị từ chối tiếp nhận khi cơ quan, tổ chức, cá nhân cung cấp thông tin không nêu rõ họ tên, địa chỉ, số điện thoại liên hệ hoặc nội dung thông tin cung cấp không có cơ sở căn cứ rõ ràng, không đủ điều kiện để tiếp nhận giải quyết.
Quá trình trao đổi cung cấp thông tin có lời lẽ thái độ lăng mạ, xúc phạm không đúng mực, nội dung thông tin không liên quan đến tiêu cực tham nhũng của cán bộ chiến sĩ công an.
Bản án đã được tuyên cho các bị cáo trong đường dây đánh bạc trực tuyến nghìn tỷ. Sau 12 ngày xét xử và 4 ngày nghị án, vào chiều ngày hôm nay, hội đồng xét xử đã chính thức tuyên án đối với 92 bị cáo liên quan.
Theo hội đồng xét xử, bản án xác định 25 đại lý cấp 1 của đường dây đều bị đối tượng Hoàng Thành Trung đang bỏ trốn lôi kéo.
Những người này do hám lời nên hoạt động tích cực trong giao dịch mua bán tiền ảo ric.
Dùng để chơi game bài rigvip tipclub rồi phát triển thêm 6 đại lý cấp 2.
Trong 10.000 tỷ đồng, tiền đánh bạc sử dụng thẻ viễn thông, thẻ game là 8.800 tỷ đồng.
Sau khi trừ đi các chi phí đầu tư, vận hành, đường dây được hưởng 4.700 tỷ đồng.
Bị cáo Phan Xảo Nam nhận gần 1.500 tỷ đồng, Nguyễn Văn Dương bỏ túi hơn 1.650 tỷ đồng.
Nhóm Phan Anh Tuấn, Hoàng Thành Trung và Lê Văn Kiên đang trốn truy nã được chia hơn 1.570 tỷ đồng.
Trong vụ án này, nhà chức trách chỉ truy tố với 43 người tham gia đánh bạc trong nhiều phiên với số tiền lớn.
Còn về trách nhiệm của nhà mạng, hội đồng xét xử cho biết các nhà mạng không thể kiểm soát hết được thẻ cào đã phát hành.
Bởi pháp luật còn nhiều quy định phức tạp.
Vì thế, họ không phải chịu trách nhiệm khi người mua sử dụng thẻ cào viễn thông vào việc nạp tiền đánh bạc trực tuyến.
Tuy nhiên, do số tiền thu lời không chính đáng đã được chứng minh do đánh bạc mà có.
Vì thế, việc hưởng lợi của các nhà mạng là không có căn cứ pháp lý, vi phạm khoản 1 điều 10 Nghị định 25/2011 NDCP, cần truy nộp ngân sách nhà nước.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ xác định bị cáo Phan Văn Vĩnh đã phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, phạt 9 năm tù giam.
Cùng tội danh, bị cáo Nguyễn Thanh Hóa bị tuyên phạt 10 năm tù giam, đồng thời hai bị cáo bị phạt bổ sung mỗi người 100 triệu đồng.
Còn đối với bị cáo Nguyễn Văn Dương, tòa tuyên phạt 5 năm tù về tội tổ chức đánh bạc, 5 năm tù do rửa tiền, tổng hợp hình phạt là 10 năm tù giam.
Cựu chủ tịch VTC Online Phan Xảo Nam bị phạt 2 năm tù về tội tổ chức đánh bạc, 3 năm tù về tội rửa tiền, tổng hình phạt là 5 năm tù giam.
Còn các bị cáo khác cũng sẽ chịu những hình phạt tương ứng với các tội danh khác nhau.
Tất cả các bản án có hiệu lực thực thi kể từ ngày các bị cáo bị bắt giữ, tạm giam.
Hội đồng xét xử cũng cho biết các sai phạm khác sẽ được điều tra ở giai đoạn 2 của vụ án.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam cũng kết thúc phiên tòa sau 5 ngày xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 22 bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chín bị cáo trong vụ án đã bị tuyên án tử hình.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 9 năm 2016, Lê Văn Mạnh, Nguyễn Thị Thanh Huyền, Nguyễn Thị Tuyết, Nguyễn Văn Chỉnh.
Phạm Thái đã nhiều lần lên Sơn La mua ma túy của Sùng A Khánh và Giàng A Chứ về bán kiếm lời.
Cùng với hành vi này, từ tháng 11 năm 2016 đến cuối tháng 3 năm 2017, Mạnh tiếp tục cùng với 7 đối tượng khác mua ma túy của Giàng A Chứ ở Sơn La mang về Hà Nam tiêu thụ, bán lẻ lại cho nhiều người khác.
Mạnh nhiều lần mua bán trái phép 53 bánh heroin, 30 túi ma túy. Giàng A Chứ nhiều lần bán trái phép 50 bánh heroin, 30 túi ma túy. Huyền nhiều lần mua bán trái phép 47 bánh heroin.
Sau 5 ngày xét hỏi, tranh luận, căn cứ tính chất, mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt tử hình 9 bị cáo gồm Lê Văn Mạnh, Nguyễn Thị Thanh Huyền, Đoàn Thị Oanh, Lê Văn Hưng, Phạm Thái, Mai Đức Thắng, Nguyễn Thị Bốn, Sùng A Khánh, Giàng A Chứ về tội mua bán trái phép chất ma túy, 3 án chung thân và 163 năm tù cho các bị cáo còn lại về các tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn tại Đắk Lắk, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã đưa vụ án xúc phạm quốc kỳ ra xét xử sơ thẩm. Bị cáo trong vụ án này là Huỳnh Thục Vi, trú tại phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Do bị cáo Huỳnh Thục Vi xin phép được ngồi vì đang có thai 8 tuần tuổi nên hội đồng xét xử cho bị cáo ngồi trong quá trình xét xử.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Tháng 9 năm 2017, tại nơi mình cư trú, bị cáo Huỳnh Thục Vi đã có hành vi xịt sơn bôi bẩn lên một số lá cờ Tổ quốc đang treo dọc đường trước nhà người dân.
Không chỉ thế, blogger sống ảo Huỳnh Thục Vi này còn tự selfie chụp ảnh đưa lên mạng internet.
Hành vi của Vi đã khiến cho nhiều người dân ở địa phương rất bất bình, phản đối.
Chính vì vậy, sau đó công an thị xã Buôn Hồ đã 4 lần có giấy triệu tập nhưng Huỳnh Thục Vi cố ý không chấp hành.
Đến ngày chín tháng 8 năm hai nghìn.
Công an thị xã Buôn Hồ buộc phải cưỡng chế dẫn giải Vi lên trụ sở để làm việc.
Sau khi xem xét tổng hợp những lời thú nhận, động cơ, mục đích, tính chất, thái độ và hành vi diễn ra vào ngày 1 tháng 9 năm 2017 của đối tượng.
Công an thị xã Buôn Hồ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã truy tố Huỳnh Thục Vi về tội xúc phạm quốc kỳ.
theo điều hai trăm bảy mươi sáu bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Sau quá trình xét xử công khai, khách quan, toàn diện, đúng trình tự pháp luật, hội đồng xét xử đã tuyên án 2 năm 9 tháng tù về tội xúc phạm quốc kỳ đối với bị cáo Huỳnh Thục Vi.
Thì chúng tôi thấy rằng đấy là cái hành động mà xâm phạm đến cái hình ảnh thiêng liêng của Tổ quốc. Trên việc Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ đưa đối tượng Huỳnh Thục Vi ra xét xử công khai theo quy định pháp luật là chúng tôi thấy xét xử đúng người, đúng tội.
Thì mỗi khi nhân dân ta giành được một thành quả nào đó thì rất tự hào về cái hình ảnh quốc kỳ thiêng liêng của Tổ quốc mà được tung bay trên các cái đấu trường quốc tế.
Còn đối tượng Huỳnh Thục Vi, chúng tôi thấy rằng tức là một công dân nhưng mà lại có cái hành vi xúc phạm đến cái quốc kỳ.
Đây là một cái biểu trưng mà thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngàn năm chúng ta đấu tranh mới xây dựng nên cái hình ảnh cao đẹp đó.
Thì cái việc làm của cô Huỳnh Ngọc Vi là đi ngược lại.
Cái tâm tư tình cảm của nhân dân mà xúc phạm đến kể cả cái hình ảnh của nhân dân ta trên đấu trường quốc tế.
Tôi thấy rằng với những cái hành động sai trái của chị Huỳnh Thục Vy chỉ là những cái biểu hiện của cá nhân mà thôi.
Còn cái việc mà thiêng liêng của quốc kỳ và tự hào của dân tộc thì với cái hành động xúc phạm quốc kỳ là sai trái.
Và tôi cũng mong rằng cái pháp luật nhà nước chúng ta xét xử nghiêm minh.
Đúng người đúng tội để giáo dục răn đe những thế hệ sau.
Do bị cáo Huỳnh Thục Vi đang có thai và một con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên tòa án cho Vi tại ngoại và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú theo luật định.
Trong phần tiếp theo của bản tin, Đoàn Thể thao Công an Nhân dân tiếp tục giành thêm huy chương vàng, tạm xếp thứ 12 trong số 65 đơn vị tham gia Đại hội Thể thao toàn quốc.
Trong phần tin quốc tế, những mảnh vỡ mới được tìm thấy được cho là từ máy bay MH370.
Thưa quý vị, từ 12 giờ trưa ngày hôm nay, sân bay Buôn Ma Thuột đã hoạt động trở lại sau sự cố nghiêm trọng lúc hạ cánh của chuyến bay mang số hiệu VJ356 của hãng hàng không Vietjet bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến sân bay Buôn Ma Thuột trong đêm.
Đến 12 giờ trưa nay, tàu bay VNA653 đã được kéo vào bãi số 5 an toàn.
Và tìm được một bánh của máy bay tại khu vực bên trái đường cất hạ cánh số 9. Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam và các cơ quan đơn vị có liên quan thực hiện việc điều tra khắc phục sự cố nói trên.
Liên quan đến vụ việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu xử lý nghiêm tổ chức cá nhân có khuyết điểm trong vụ việc này để theo đúng trình tự quy định của pháp luật.
Người hâm mộ khắp cả nước đang háo hức chờ đón.
Trận bán kết lượt về giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Philippines trên sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội. Vé đã bắt đầu được trả từ sáng nay cho những người đăng ký online thành công từ vài ngày trước.
Tuy nhiên, cảnh tượng phe vé hoạt động vẫn diễn ra công khai, không khác trước.
Sáng nay, Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã mở quầy trả vé cho những người đăng ký vé online thành công.
Trong khi người hâm mộ xếp hàng nhận vé, thì phía ngoài những người phe vé đã giao bán những cặp vé với giá cao gấp nhiều lần.
So với giá niêm yết.
Với nhiều cách thức khác nhau, những người này đã có cho mình những tấm vé trận bán kết lượt về giữa đội tuyển Việt Nam và Philippines tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Những tấm vé đó.
Nhanh chóng được đem giao bán như thế này.
Từng nhóm người trên tay cầm vé nhanh chóng tiếp cận người dân để mời chào bán vé.
Giá vé được những người này tự ý tăng lên gấp 6 đến 7 lần giá gốc.
Nhiều người hâm mộ dù rất muốn vào sân xem đội tuyển thi đấu, nhưng cũng đành lắc đầu ngán ngẩm trước giá vé mà các con buôn chợ đen này đưa ra.
Trước thực trạng chợ đen lộng hành tăng giá vé để bán cho người hâm mộ.

Liên đoàn bóng đá Việt Nam cho biết sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý.
Tôi nghĩ rằng là đấy là cái mong muốn mỗi người là khác nhau.
Và cái trách nhiệm của WEF thì chúng tôi thấy rằng đối với chúng tôi là một tổ chức xã hội và nghề nghiệp thôi.
Do vậy thì cái trách nhiệm đó chúng tôi cũng sẽ có thể là trao đổi với cơ quan quản lý thị trường và những đơn vị khác.
Để mà làm sao có được những cái tình trạng mà những cái biện pháp mà gọi là hạn chế cái điều đó.
Chứ còn nếu nói chống 100% thì.
Là tôi nghĩ là khó.
Tấm huy chương vàng nội dung 200m nam của vận động viên Nguyễn Ngọc Nghĩa đã nâng tổng số huy chương của đoàn thể thao Công an Nhân dân.
Tại Đại hội Thể thao toàn quốc lần thứ 8 lên con số 8 huy chương vàng.
Và hiện tại thì Đoàn Thể thao Công an Nhân dân đang tạm thời xếp ở vị trí thứ 12 trong tổng số 65 đơn vị tham gia đại hội.
Đoàn thể thao Công an Nhân dân tham dự đại hội gồm 256 thành viên.
Trong đó có 239 huấn luyện viên, vận động viên tham dự.
Trong tổng số 36 bộ môn thi đấu.
Với mục tiêu đề ra là một trong 10 đoàn có thành tích cao nhất tại đại hội lần này.
Các huấn luyện viên và vận động viên đang nỗ lực cố gắng thi đấu để giành được những thành tích cao nhất.
Phải nói là trong tổng số 9 môn tham gia thi đấu đã vào cuộc thì chúng ta có 8 bộ môn giành huy chương.
Đáng xuất sắc nhất là chiều qua cái môn võ cổ truyền chúng ta giành 3 huy chương vàng chiều qua.
Môn Pencak Silat đã kết thúc, chúng ta giành 2 huy chương vàng.
Nhưng với quyết tâm chỉ đạo của lãnh đạo bộ, có cái kế hoạch chỉ đạo là chúng ta phải có một cái đoàn vận động viên tham gia thi đấu.
Và đề ra cái chỉ tiêu là gì?
Là phấn đấu 1 trong 10 cái đoàn có thành tích cao nhất đại hội lần này.
Thì chúng tôi cũng đang cố gắng và cái sự cố gắng của các vận động viên đang thể hiện cái sự cố gắng đó của chúng tôi.
Trong số các thành tích của đoàn thể thao Công an Nhân dân thì thành tích của vận động viên Ngân Ngọc Nghĩa đã xuất sắc giành được huy chương vàng tại nội dung 100m nam.
Đồng thời phá kỷ lục đại hội, kỷ lục quốc gia với thành tích 10 giây 47.
Đây là thành tích hết sức ấn tượng của điền kinh Công an Nhân dân nói riêng và thể thao Công an Nhân dân nói chung.
Nhất là với bộ môn điền kinh, một trong những bộ môn thể thao Olympic.
Tôi cảm thấy là rất là vui mừng ạ, bởi vì đây là giải đại hội, đây là lần đầu tiên em tham dự, em giành được huy chương vàng 200 m, em rất cảm thấy rất vui mừng ạ.
Em rất cảm ơn các bác, các thầy, các anh chị trong ban huấn luyện của Trung tâm Thể thao và Huấn luyện.
Công an Nhân dân đã tạo điều kiện để giúp đỡ em có thành tích như ngày hôm nay.
Hy vọng rằng với sự cố gắng nỗ lực của các vận động viên, đoàn thể thao Công an Nhân dân sẽ tiếp tục giành thêm nhiều huy chương ở nhiều bộ môn khác.
An toàn thông tin đang diễn ra trong xu thế bắt đầu thời kỳ ứng dụng trí tuệ nhân tạo và các dịch vụ sản phẩm thông minh.
Trong bối cảnh này, bảo đảm an toàn thông tin sẽ phải đối mặt với thách thức lớn và phải có sự chuyển đổi để phù hợp với xu thế phát triển trong lĩnh vực công nghệ thông tin truyền thông.
Đây là chủ đề của Hội thảo quốc tế Ngày An toàn Thông tin Việt Nam 2018 được tổ chức tại Hà Nội vào ngày hôm nay. Sự kiện thường niên lần thứ 11 này do Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam chủ trì.
Tại hội thảo có hơn 500 đại biểu tham dự, đại diện các cơ quan ban ngành và tập đoàn lớn trong nước và quốc tế như Amazon Web Server, Google, Viettel sẽ thông qua báo cáo thực trạng an toàn thông tin Việt Nam 2018 để đưa ra tham luận về các vấn đề liên quan đến bảo vệ thông tin người dùng.
Bảo đảm an toàn thông tin cho Internet vạn vật, các chủ đề chuyển đổi số, bảo mật dữ liệu, công nghệ trí tuệ nhân tạo, điện toán đám mây.
Bên cạnh đó, 25 gian hàng của các tập đoàn doanh nghiệp hàng đầu trong và ngoài nước sẽ giới thiệu trình diễn các sản phẩm công nghệ an toàn thông tin tiên tiến nhất tới người tiêu dùng.
Đặc biệt, năm nay có một khu vực mang tính chuyên môn cao là khu vực trình diễn công nghệ an toàn thông tin dành riêng cho các chuyên gia, nhà nghiên cứu, các kỹ sư về an toàn thông tin, giới thiệu các sản phẩm, các bản chạy thử công cụ mới nhất về bảo mật an toàn thông tin.
Sau hơn 3 năm kể từ khi chính thức phát sóng, Truyền hình Nhân dân luôn duy trì sự ổn định về nội dung các chương trình phát sóng, bám sát định hướng chính trị, thể hiện rõ đặc điểm của một kênh truyền hình thời sự chính trị tổng hợp.
Nhằm đáp ứng yêu cầu mới, Truyền hình Nhân dân cần có những thay đổi theo hướng khẳng định bản sắc riêng trong hệ thống truyền hình cả nước nói chung và trong hệ thống các kênh truyền hình thiết yếu nói riêng.
Đó cũng là nội dung của hội thảo khoa học Bản sắc truyền hình nhân dân diễn ra vào chiều ngày hôm nay do Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân tổ chức.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng truyền hình nhân dân là kênh thời sự chính trị tổng hợp mang tính đặc thù riêng, vì vậy cần có những đặc điểm riêng hướng tới, đó là nội dung có gì khác so với kênh truyền hình khác, phục vụ đối tượng khán giả nào.
Chính những điều này sẽ làm nên bản sắc riêng cho truyền hình nhân dân.
Nhất là trong thời đại công nghệ số, việc tạo bản sắc riêng đang là thách thức của truyền hình nhân dân khi mà hiện nay có nhiều kênh truyền hình khác được hình thành và phát triển.
Trên nền tảng và bề dày lịch sử của báo Nhân dân gần 70 năm qua, Truyền hình Nhân dân thừa kế sâu sắc tôn chỉ mục đích của báo.
Hội thảo đã nhận được nhiều ý kiến tham luận, trong đó chủ yếu tập trung vào các vấn đề bản sắc riêng là gì, làm thế nào tạo được bản sắc riêng trong các chuyên đề, chuyên mục của truyền hình.